Tại đền thờ Nguyễn Trãi, khu di tích Côn Sơn, phường Cộng Hòa, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Hôm nay đã long trọng diễn ra lễ tưởng niệm 574 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi năm 1442 năm 2000.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hải Dương cùng du khách thập phương tưởng niệm ôn lại cuộc đời.
Và sự nghiệp của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi.
Nguyễn Trãi sinh năm 1380, hiệu là Ước Trai, quê ở Chi Ngại, Chí Linh, Hải Dương.
Sau rời về Nhị Khê, Thường Tín, Hà Nội.
Ông là vị anh hùng, là một khí phách tinh hoa của dân tộc.
Ông đã để lại rất nhiều các tác phẩm văn chương, cả bằng chữ Hán và chữ Nôm.
Rất phong phú về thể loại, bao gồm các lĩnh vực về văn học, lịch sử, địa lý, luật pháp, lễ nghi.
Hiện nay bộ ức trai thi tập của Nguyễn Trãi còn gom lại được 110 bài thơ Đường.
Và vài trăm bài văn đủ loại của ông đầy cảm xúc tâm tư và có tính chất sử liệu rất cao.
Điển hình là bài Bình Ngô Đại Cáo.
Năm 1980, nhân dịp kỷ niệm 600 năm ngày sinh của ông.
Nguyễn Trãi đã được UNESCO chính thức công nhận là danh nhân văn hóa thế giới.
Nhà quân sự lỗi lạc, nhà chính trị thiên tài.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới, các đại biểu và du khách trong và ngoài nước.
Đã dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Nguyễn Trãi nằm trong khu di tích Côn.